các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đối tượng bị bắt khi cùng bạn gái vừa tới khách sạn thuộc khóm Bình Thới 2, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện và thu giữ trên người Phong một bọc ni lông.
Bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá với trọng lượng trên 50 gram.
Ba điện thoại di động cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Bước đầu Phong khai nhận số hàng trên là ma túy đá mà Phong mới mua.
Rồi đem từ Cần Thơ lên An Giang bán lại kiếm lời, nhưng chưa kịp giao hàng thì bị bắt quả tang.
Riêng đối với Lê Thị Hoài, bạn gái của Phong, cơ quan công an cho gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra và xác minh xử lý sau.
Và chiều tối qua trên đường tuần tra, lực lượng công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã bắt quả tang.
Một xe ô tô đang vận chuyển 7 bao thuốc lá lậu.
Lái xe là đối tượng Phạm Vũ Hoàng Thư sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị tạm giữ ngay sau đó để điều tra về hành vi vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Khoảng 18 h ngày 17 tháng 9, qua tuần tra trên đường DT 744 đoạn qua xã An Tây, lực lượng công an xã An Tây.
Thị xã Bến Cát đã phát hiện một xe ô tô mang biển kiểm soát 60A 8305 do tài xế Phạm Vũ Hoàng Thư điều khiển chạy với tốc độ cao.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra dấu hiệu dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe đang chở 7 gói thuốc lá nhãn hiệu Z Hero ngoại nhập lậu.
Không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Ngoài ra lực lượng công an còn thu giữ một bộ dụng cụ.
Sử dụng ma túy đá của đối tượng. Qua làm việc, tài xế Thư khai nhận thuê xe ô tô, sau đó gắn biển số giả lên cửa khẩu Tho Mo, tỉnh Long An.
Mua số thuốc lá trên về bán lại cho các cửa hàng tạp hóa trên địa bàn thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Cũng trong quá trình tuần tra kiểm soát trên các tuyến giao thông đường thủy.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Thái Bình đã phát hiện và xử lý một tàu đang có hành vi khai thác cát trái phép trên sông Hồng.
Khi đang tuần tra kiểm soát trên sông Hồng thuộc địa phận xã Hồng An, huyện Hưng Hà.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh Thái Bình phát hiện tàu cát mang biển số TB.
Do Lê Văn Lương chú tại xã Bình Thanh, huyện Kiến Sương, Thái Bình điều khiển đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận chuyên chở vật liệu xây dựng cho các chủ bến và chủ mỏ cát trên sông.
Khi đến đoạn sông Hồng thuộc địa phận xã Hồng An đã cho dừng tàu để hút trộm cát.
Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ phương tiện và lập biên bản xử phạt theo quy định của pháp luật.
Vào rạng sáng nay, một đối tượng đang thực hiện hành vi trộm cắp linh kiện xe ô tô đã bị lực lượng cảnh sát cơ động tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện và bắt quả tang.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ sáng nay, trong khi đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại địa bàn phía Bắc.
Huế nhận được tin báo của người dân phản ánh về một đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn trộm cắp tài sản.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phát hiện và bắt giữ đối tượng cùng tăng vật khi đang thực hiện hành vi trộm cắp linh kiện ô tô.
Đối tượng là Lê Văn Tuấn, 53 tuổi, trú tại số 7 trên 190 Bùi Thị Xuân, phường Đúc, tp Huế.
Hiện đối tượng cùng tăng vật đã được bàn giao cho công an tp Huế tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay, Công an huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang cho biết, đơn vị đã vừa ra quyết định phục hồi điều tra bị can và thực hiện lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Hận, 45 tuổi, trú tại xã Phú Thuận, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau, là đối tượng bị truy nã về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, từ tháng 6 đến tháng 10 năm 2015, Hận cùng một số đối tượng ở nhiều địa phương khác đã câu kết nhau dùng thủ đoạn sử dụng xuồng máy chạy với tốc độ cao.
Trên các tuyến sông, kênh rạch thuộc địa bàn các tỉnh Kiên Giang, Cà Mau và Bạc Liêu, rồi tìm nhà sơ hở đột nhập thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp tài sản có giá trị đem bán được hàng trăm triệu đồng.
Để đấu tranh triệt xóa nhóm đối tượng nguy hiểm này, Công an huyện U Minh Thượng mở chuyên án truy xét, qua đó đã bắt giữ 29 đối tượng, riêng Hận trốn thoát và bị cơ quan điều tra phát lệnh truy nã toàn quốc.
Đến cuối tháng 8 năm 2017, Hận bị công an bắt giữ khi đang làm thuê ở một cơ sở chế biến hạt điều thuộc huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Thưa quý vị, thời gian gần đây tội phạm cướp giật tại các tiệm vàng diễn biến phức tạp, hoạt động lưu động và có xu hướng gia tăng.
Lực lượng công an đã tập trung lực lượng đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm này.
Người dân cũng nên nêu cao tinh thần cảnh giác, tránh tạo cơ hội cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Văn Hợp, 18 tuổi, trú tại Ninh Bình về hành vi cướp giật tài sản.
Đối tượng này đã gây ra 4 vụ cướp, cướp giật tài sản chỉ trong một tháng tại các cửa hàng kinh doanh vàng bạc trên địa bàn thành phố Hà Nội.

cơ quan cảnh sát điều tra công an quận hà nội vừa ra quyết định khởi tài sản chỉ trong một tháng tại các cửa hàng kinh doanh vàng bạc trên địa bàn tp hà nội